Hợp đồng tín dụng của dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận hiện nay đang đứng trước nguy cơ bị vô hiệu hóa vì nguồn vốn đã ký kết chưa được giải ngân.
Nguồn vốn tín dụng ngân hàng 6.686 tỷ đồng chiếm hơn 50% tổng vốn dù đã ký kết, nhưng sau hơn 2 tháng cũng chưa được giải ngân.
Nguyên nhân do phía ngân hàng và cơ quan nhà nước có thẩm quyền là Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang còn vướng mắc về thủ tục chưa giải quyết xong.
Theo điều khoản trong hợp đồng tín dụng, đến ngày 16 tháng 3 năm 2020, nếu vốn vay tín dụng không được giải ngân, hợp đồng sẽ hết hiệu lực.
Chỉ còn hơn 2 tuần nữa là hết hạn. Nếu nguồn vốn tín dụng không được giải ngân trong thời gian hợp đồng có hiệu lực thì tiến độ của dự án chắc chắn sẽ chậm.